Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Cao Trọng Phú.
Trú tại xã Nghi Kim, thành phố Vinh về tội giết người.
Trước đó vào ngày 30 tháng 4, ba người đàn ông đi xe ô tô đến nhà Cao Trọng Phú để giải quyết mâu thuẫn trong làm ăn.
Sau khi hai bên lời qua tiếng lại, đối tượng Phú đã nổ súng khiến hai người tử vong tại chỗ.
Người còn lại bỏ chạy khỏi hiện trường, sau đó Phú đã cầm súng vào nhà cố thủ cho đến khoảng 14 giờ cùng ngày.
Sau 6 giờ đồng hồ cố thủ trong nhà, Phú đã giao nộp vũ khí ra đầu thú.
Lãnh đạo công an tỉnh và phòng cảnh sát hình sự trực tiếp áp giải đối tượng về trụ sở của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để tiến hành điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.